Tính đến 18 giờ ngày 13 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay. Trong ngày có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.

tính đến mười tám h ngày mười ba tháng mười một việt nam ghi nhận thêm ba ca mắc covid mười chín mới đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay
Trong ngày có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy hiện tổng số ca mắc là 1.256 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.101 ca.
Số ca còn đang điều trị là 120 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.280 người.